Tại Đà Nẵng, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương đã đến thăm chúc mừng một số tổ chức cá nhân, giáo dân Công giáo và Tin lành.
Nhân dịp lễ Giáng sinh năm 2019, cùng dự và chúc mừng có các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng.
Phát biểu tại buổi thăm tòa giám mục giáo phận Đà Nẵng, đồng chí Trương Thị Mai ghi nhận và đánh giá cao.
Những đóng góp của Giám mục Đặng Đức Ngân, các tổ chức tôn giáo và giáo dân trên địa bàn trong việc thực.
Hiện vai trò người giáo dân tốt cũng là người công dân tốt trên con đường đồng hành cùng đất nước.
Qua đó, đồng chí mong muốn các vị chức sắc, đồng bào Công giáo và tín hữu Tin lành tiếp tục phát.
Huy truyền thống yêu nước, đạo đức tôn giáo, trách nhiệm công dân, góp phần vào xây dựng đất nước Việt Nam.
Ngày càng giàu mạnh, văn minh. Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Trương Thị Mai đã gửi lời chúc mừng.
Tới các giám mục, mục sư, các chức sắc, tu sĩ cùng đồng bào Công giáo và Tin lành một mùa Giáng sinh.
An lành và hạnh phúc. Chiều cùng ngày, đoàn đã đến thăm và chúc mừng Hội Truyền giáo Cơ đốc Việt Nam.